Sở Công Thương tỉnh Hà Nam vừa phối hợp với Vụ Thị trường trong nước, Bộ Công Thương tổ chức hội nghị kết nối tiêu thụ sản phẩm tỉnh Hà Nam năm 2000.
Với sự tham dự của đại diện 15 sở công thương, các tỉnh, thành phố, khu vực đồng bằng sông Hồng và hơn 100 doanh nghiệp sản xuất, phân phối hàng Việt Nam.
Hội nghị là dịp để các doanh nghiệp, hợp tác xã và các hộ sản xuất nhận thức rõ hơn về tầm quan trọng của hoạt động xúc tiến thương mại.
Mạnh dạn và chủ động hơn trong việc tham gia các hoạt động giao thương, kết nối cung cầu, tham gia các hội trợ triển lãm để quảng bá và tìm kiếm đối tác, mở rộng thị trường.
Thông qua hoạt động kết nối giao thương, góp phần thúc đẩy các mối quan hệ về kinh tế, văn hóa giữa các tỉnh, thành phố trong khu vực và trên cả nước.